Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Chịu tác động của vùng thấp nóng phía Tây nên nắng nóng sẽ gia tăng và kéo dài.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Quý vị chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng để đảm bảo sức khỏe.
Phải từ ngày 29 tháng 7 thì nắng nóng mới giảm dần tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Tương tự tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Dưới tác động của vùng thấp nóng phía Tây thì trời có nắng từ sớm và kéo dài đến chiều muộn.
Nhiệt độ cao nhất giao động là từ 35 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn, đạt ngưỡng nắng nóng gay gắt.
Dự báo tình trạng nắng nóng kéo dài từ nay cho đến khoảng ngày 28 tháng 7.
Sau đó sang ngày 29 tháng 7 trở đi thì vùng hội tụ gió trên cao thiết lập trở lại.
Vì thế mà nắng nóng thì cũng sẽ giảm dần.
Khu vực Trung Bộ, từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu tác động của vùng thấp nóng phía Tây.
Vì thế ở đây cũng phổ biến là nắng nhiều.
Hôm nay nắng nóng chỉ xuất hiện cục bộ ở một vài nơi.
Nhưng từ ngày mai thì nắng nóng sẽ xuất hiện diện rộng.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực này giao động là từ 34 đến 37 độ.
Chỉ cục bộ một vài nơi ở vùng núi phía Tây là cao hơn.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nắng nóng cũng xuất hiện ở các tỉnh phía Bắc.
Tuy nhiên thì cường độ nắng thì không quá gay gắt.
Còn ở khu vực các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây phổ biến là từ 32 đến 34 độ.
Tiết trời tạnh ráo, thuận lợi cho các hoạt động du lịch tại đây.
Khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới tiếp tục chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam.
Nhưng cường độ yếu nên chủ yếu là có mưa vào lúc chiều tối ở diện giải rác.
Còn ban ngày toàn vùng duy trì trạng thái là nắng giáo.
Từ ngày 28 tháng 7 thì mưa gia tăng và nhiệt độ giảm nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ở khu vực Tây Nguyên phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Với các tỉnh thành miền Nam thì mưa cũng gia tăng từ ngày 28 tháng 7.
Khi mà gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh, cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo rông mạnh.
Còn từ nay thì trời sẽ có nắng gián đoạn, mưa xuất hiện rải rác vào lúc chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất tại phía Nam giao động là từ